Sáng ngày hôm qua, Thị ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với Quỹ hạt giống Việt của Báo Nhân dân đã khởi công xây dựng nhà đại đoàn kết cho gia đình ông Lê Văn Khân.
Ở thôn 10 xã Quỳnh Vinh.
Đây là hoạt động thiết thực của Quỹ Hạt giống Việt nhằm góp phần đảm bảo an sinh xã hội tại địa phương.
Gia đình ông Lê Văn Khân thuộc diện gia đình chính sách.
Ông là bệnh binh, hai ông bà hiện tuổi đã cao sức yếu, lại còn nuôi thêm hai cháu nhỏ mồ côi.
Cuộc sống gia đình hết sức khó khăn.
Trước hoàn cảnh như vậy, Quỹ hạt giống Việt báo Nhân dân đã hỗ trợ thêm gia đình ông 100 triệu đồng.
Để xây dựng ngôi nhà để có chỗ che mưa che nắng.
Ngôi nhà được thiết kế theo dạng nhà ngói 4 gian với diện tích khoảng 80 m hai.
Sau khi hoàn thành và đưa vào sử dụng, ngôi nhà sẽ góp phần giúp gia đình vơi bớt đi những khó khăn trong cuộc sống.